Công an huyện Eka của tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam Hoàng Công Ý, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3 và Vương Thế Cao, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô của tỉnh Đắk Lắk về hành vi nhận hối lộ để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, tỉnh Đắk Lắk phá rừng.
Ý được Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Ea Sô phân công làm tổ trưởng tổ truy quét các cá nhân tổ chức xâm hại đến rừng tại các tiểu khu 623, 630 và vùng giáp ranh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô với huyện Sông Hinh của tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, lợi dụng việc được phân công làm tổ trưởng, trong hai đợt tổ chức truy quét, Ý đã thỏa thuận cho nhóm của Lê Mô Y Cung, tức Ma Khanh, chú tại tỉnh Phú Yên, đi vào khu EASO khai thác gỗ căm xe với tổng số tiền là 35 triệu đồng.
Sau đó Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn, vận chuyển chót lọt về bán hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.